Công an huyện Chợ Mới tỉnh An Giang đang củng cố hồ sơ xử lý vụ đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Liên quan đến 12 đối tượng vừa bị phát hiện bắt giữ tại khu vườn xoài thuộc ấp Long Phú 2, xã Long Điền B, huyện Chợ Mới.
Nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân tại khu vườn xoài thuộc ấp Long Phú 2, xã Long Điền B, huyện Chợ Mới.
Có nhiều đối tượng tụ tập đá gà ăn tiền gây mất an ninh trật tự nên lực lượng công an đã nhanh chóng đến địa điểm trên để kiểm tra.
Thấy lực lượng công an, các đối tượng bỏ chạy, 12 đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Khám xét trên người các đối tượng thu giữ 6 điện thoại di động và hơn 21 triệu đồng.
Đối tượng Nguyễn Duy Khánh, trú tại ấp Ruộng Cạn, xã Bình Nghị, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Đang bị công an huyện Gò Công Đông tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Qua làm việc, Khánh thừa nhận vào ngày 3 tháng 8, khi đi ngang nhà anh Lê Văn Dũng cùng chú tại ấp Ruộng Cạn.
Khánh thấy xe của anh Dũng dựng trước sân nhà, cổng rào không đóng, chìa khóa còn trên xe nên nảy sinh ý định trộm cắp.
Khánh lẻn vào sân lấy xe đưa về nhà thay đổi biển số và cất giấu.
Hành vi của Khánh sau đó đã bị lực lượng công an phát hiện và xử lý.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can về hành vi tham mô tài sản.
Trước đó, Công an thành phố Cao Bằng nhận được thông tin phản ảnh của người dân về tình trạng ô nhiễm nặng.
Tại bãi rác Nà Lần thuộc xóm 5 xã Chu Trinh, thành phố Cao Bằng.
Qua điều tra, lực lượng công an phát hiện có dấu hiệu vi phạm tại công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển và môi trường Cao Bằng.
Ngày 22 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng đã tiến hành khám xét nơi làm việc.
Đối với ba đối tượng là lãnh đạo cán bộ của công ty gồm Nông Thị Nguyệt, Kha Văn Thuật và Hoàng Thị Ngọc Quỳnh.
Qua khám xét, thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến việc mua bán hóa chất khống để chiếm đoạt tiền của nhà nước.
Chỉ tính riêng trong năm 2021, các đối tượng đã ký hợp đồng và mua khống hóa đơn với một doanh nghiệp ngoài tỉnh.
Để Thanh quyết toán tiền vật tư, hóa chất xử lý rác thải nhằm chiếm đoạt và gây thất thoát 1,6 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng đã tiến hành bắt bị can để tạm giam đối với Nông Thị Nguyệt và Kha Văn Thuật.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Hoàng Thị Ngọc Quỳnh và hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Hoạt động tín dụng đen đang có những diễn biến phức tạp với nhiều biến tướng tinh vi và khó lường.
Thời điểm hiện nay, các đối tượng lợi dụng sự khó khăn của các doanh nghiệp, tiểu thương và người dân do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Để tìm cách tiếp cận người có nhu cầu vay tiền.
Đặc biệt thời gian qua đã xuất hiện những chiêu thức mới được các tổ chức tín dụng đen sử dụng để trục lợi.
Thông qua mạng xã hội, Zalo, Facebook, các đối tượng quảng cáo về việc cho vay tiền với thủ tục đơn giản.
Không cần thế chấp tài sản hay giấy tờ tùy thân.
Và đặc biệt, người vay có thể sử dụng cả ảnh khỏa thân của chính mình là cũng có thể vay được tiền. Mục đích yêu cầu ảnh và clip ấy là chỉ để cho người ta là có tâm lý là mình có.
Ảnh và clip của người ta thôi là người ta sẽ trả tiền cho mình. Mình sẽ gây áp lực với người ta, đấy là gửi ảnh cho người ta và người ta sẽ tự hiểu. Với trường hợp người dân này do lỡ vay 200 triệu đồng với lãi suất là 360% một năm.
Và sau đó, mặc dù chị đã lo đủ số tiền trả nợ.
Nhưng các đối tượng cho vay lại tìm cách không.
Nhận tiền, từ đó chúng buộc người phụ nữ này phải sai hẹn hợp đồng và phải chịu phạt.
Nếu không, chúng liên tục đe dọa. 5 triệu rốt 250. Ngà mua.
Có việc thì mình nghĩ là hắn đồ chẹt, đồ chém, đồ đủ thứ rồi đó. Còn trên không gian mạng, các hình thức cho vay trực tuyến, vay online cũng có sự chuyển đổi.
Hoạt động âm thầm, len lỏi để tìm khách hàng.
Để lẩn tránh sự đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an.
Nhiều app cho vay đã đổi tên như U Vay đổi thành.
E-vay, xe tiền nhanh thành ví vay nhanh.
Hoặc một số app đã co cụm lại như app Ví Tò Mò, Vay 40 hay là Vay Vui Vẻ.
Người đi vay đến thời hạn đóng lãi, nếu không trả được lãi thì lại tiếp tục được đối tượng.
Chỉ hướng đến những cái app khác, những cái trang web khác để vay tiền để trả tiếp nối.
Tiếp nối cái khoản vay dẫn đến cái tình trạng là lãi chồng lãi.
Ma trận tín dụng đen vẫn phức tạp trong mùa dịch.
Khi cơ quan chức năng đấu tranh bóc gỡ quyết liệt.
Thì các đối tượng sẽ tìm mọi cách để tiếp tục hoạt động với phương thức và thủ đoạn mới.
Chính vì vậy, mỗi người dân cần tỉnh táo trước những lời mời chào, quảng cáo hấp dẫn.
Về hình thức hay thủ tục cho vay của các đối tượng.
Bởi thực chất, đây chính là những cái bẫy đã đẩy nhiều người vào hoàn cảnh khốn cùng vì tín dụng đen.
Vào khoảng 3 giờ 50 phút rạng sáng nay, một vụ cháy xảy ra tại khu vực chợ Hòa Hiệp.
Thuộc ấp 8 xã Hòa Hiệp, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đã thiêu rụi hoàn toàn các kiosk.
Trong khu nhà lồng chợ và một ngôi nhà bên cạnh.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đã điều động 3 xe chuyên dụng cùng 20 cán bộ chiến sĩ phối hợp cùng lực lượng chữa cháy của công an huyện Tam Bình.
Nhanh chóng đến hiện trường tiến hành dập tắt đám cháy.
Theo thống kê ban đầu, đám cháy đã thiêu rụi 4 kiosk, hai sạp bán trái cây trong nhà lồng chợ và một nhà dân.
Ước tính thiệt hại khoảng trên 1,5 tỷ đồng.
Hiện lực lượng chức năng đang khám nghiệm hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Thưa quý vị, mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ khẩn cấp.
Nghi phạm Nguyễn Minh Nhật, 26 tuổi, trú tại phường Tân Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Để điều tra về hành vi giết người và cướp tài sản.
Theo điều tra, khoảng 18 h ngày 2 tháng 12, sau khi đối tượng Nhật đi giao gà tại ngã ba Vũng Tàu.
Về đến ngã tư Chiêu Liêu thuộc phường Tân Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Tại đây đối tượng Nhật điện thoại cho bà Dương Thị Yến, 56 tuổi, quê Hà Nội.
Để mua dâm tại phòng trọ của nạn nhân.
Sau khi mua dâm, giữa Nhật và nạn nhân xảy ra mâu thuẫn về việc trả tiền mua dâm.
Trong lúc xô xát, Nhật dùng tay bóp cổ khiến bà Yến tử vong.
Sau đó, Nhật lấy hai điện thoại hiệu iPhone của nạn nhân bỏ trốn khỏi hiện trường.
Sau thời gian ngắn điều tra, lực lượng cảnh sát hình sự đã tìm ra Nguyễn Minh Nhật.
Vụ việc đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an tp Hcm vừa khởi tố và bắt tạm giam 38 đối tượng liên quan.
Trong đường dây đánh bạc qua mạng lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn.
Với số tiền giao dịch lên tới gần 4 tỷ đô la Mỹ.
Theo điều tra, đường dây đánh bạc này do Huỳnh Long Bạch, sinh năm.
Nguyễn Đắc Quý, sinh năm 1994, cùng ngụ quận Gò Vấp, Huỳnh Long Như, sinh năm.
Và Phạm Thị Mai Ngân, sinh năm.
Cầm đầu và điều hành. Công an xác định nhóm này sử dụng không gian mạng.
Để tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái pháp luật.
Hoạt động hết sức tinh vi, bí mật, thay đổi thủ đoạn đặt cược.
Thông qua việc sử dụng đổi tiền Việt để mua các loại tiền điện tử.
Như Ethereum, USDT, Tron liên kết với các sàn tài chính để quy đổi, nạp rút tiền.
Các đối tượng hình thành nhiều đường dây phân cấp nhiều tầng, nhiều đại lý.
Tổ chức đánh bạc chặt chẽ với quy mô lớn, phát triển ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Bước đầu công an xác định số lượng tiền giao dịch gần 4 tỷ usd, tương đương 87.612 tỷ đồng.
Đây mới chỉ là số tiền con bạc tham gia chơi, chưa tính tiền đối ứng của nhà cái.
Hiện công an tp hcm vẫn đang phối hợp cùng các đơn vị điều tra mở rộng đường dây đánh bạc quy mô lớn này.
Với hành vi tham mô tài sản vào ngày 4 tháng 12, Phòng Cảnh sát Kinh tế.
Công an tỉnh Cao Bằng đã khởi tố vụ án và khởi tố ba bị can.
Trước đó, Công an tp Cao Bằng nhận được thông tin phản ánh của người dân về tình trạng ô nhiễm nặng.
Tại bãi rác Nà Lần thuộc xóm 5 xã Chu Trinh, thành phố Cao Bằng.
Qua điều tra, lực lượng công an phát hiện có dấu hiệu vi phạm tại công ty trách nhiệm hiệu hạn đầu tư phát triển và môi trường Cao Bằng.
Vào ngày 22 tháng mười một, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Cao Bằng đã tiến hành khám xét nơi làm việc đối với ba đối tượng.
Là lãnh đạo cán bộ của công ty gồm Nông Thị Nguyệt, Kha Văn Thuận, Hoàng Thị Ngọc Quỳnh.
Qua quá trình khám xét và thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến việc mua bán hóa chất khống để chiếm đoạt tiền của nhà nước.
Chỉ tính riêng trong năm 2021, các đối tượng đã ký hợp đồng và mua không hóa đơn với một doanh nghiệp ngoài tỉnh.
Để thanh quyết toán tiền vật tư, hóa chất xử lý rác thải nhằm chiếm đoạt và gây thất thoát với số tiền trên 1,6 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng đã tiến hành bắt bị can để tạm giam đối với Nông Thị Nguyệt và Khan Văn Thuật.
Ra lệnh cấm khỏi nơi cư trú đối với Hoàng Thị Ngọc Quỳnh. Hiện vụ án đang để tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa nhanh chóng điều tra làm rõ và bắt giữ nhóm 6 đối tượng.
Giàn cảnh cướp giật gần 1 tỷ đồng tại một ngân hàng ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV. Trước đó, vào chiều ngày 30 tháng 11, Công an thành phố Buôn Ma Thuột nhận được tin báo của người dân tại ngân hàng VPBank.
Ở số 37 đường Ngô Quyền, phường Tân Lợi xảy ra vụ một nhóm đối tượng cướp giật số tiền rất lớn của người phụ nữ vừa rút từ ngân hàng đi ra.
Ngay sau đó, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã nhanh chóng chỉ đạo lực lượng điều tra vào cuộc xác minh làm rõ.
Nạn nhân của vụ cướp giật này là chị Dương Thị Giang, chú tại huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắk.
Chị Giang đã bị nhóm đối tượng cướp giật mất 940 triệu đồng.
Xác định đây là cái vụ việc rất nghiêm trọng, do vậy ngay từ ban đầu chúng tôi đã phối hợp chặt chẽ với Viện Kiểm sát nhân dân thành phố.
Để tổ chức khám nghiệm hiện trường và tiến hành các biện pháp xác minh, thu thập tài liệu tại hiện trường.
Đồng thời chúng tôi tập trung lực lượng xác minh, triệu tập làm việc số đối tượng liên quan.
bước đầu thì số đối tượng dùng nhiều thủ đoạn để quanh co chối tội đối phó với đối tượng
Sử dụng nhiều thủ đoạn để quanh co chối tội, đối phó với lực lượng công an.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ thì trong thời gian ngắn chúng tôi đã đấu tranh làm rõ cái hành vi của 6 đối tượng liên quan.
Sau hơn 12 giờ tích cực điều tra, đến 10 giờ sáng ngày 1 tháng 12, Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ và bắt được 6 đối tượng trong vụ cướp giật trên.
Gồm Trần Thế Anh, Nguyễn Thị Thanh Dung, Nguyễn Văn Hùng, Vương Văn Quân, Văn Ngọc Thành và Phan Thị Vực.
Theo điều tra, do bị nợ xấu không vay được tiền từ ngân hàng nên chị Giang đã nhờ Thế Anh đứng tên chủ sở hữu một lô đất để làm thủ tục vay 1 tỷ đồng tại ngân hàng VPBank.
Sau khi vay được sẽ trả tiền công là 60 triệu đồng. Sau đó, Thế Anh đã đem chuyện kể lại cho các đối tượng còn lại nghe.
Vì cho rằng tiền công trả như vậy là ít nên cả nhóm đã bàn bạc thống nhất viết khống một giấy vay tiền thể hiện Thế Anh vay của Vực là 1,35 tỷ đồng.
Khi ngân hàng giải ngân cho Thế Anh xong và chị Giang cầm tiền ra khỏi ngân hàng thì nhóm này sẽ dàn dựng cảnh gặp Thế Anh đòi nợ, tạo tình huống lộn xộn để cướp giật số tiền của chị Giang.
Đến khoảng 14 h 30 phút ngày 30 tháng 11, khi chị Giang cầm 1 tỷ đồng và lấy 60 triệu đồng trả cho một người khác rồi bước ra cửa ngân hàng thì bị nhóm đối tượng này áp sát, dàn cảnh và cướp giật.
Em vào ngân hàng thì gặp chị Giang, thì chị đưa giấy tờ em.

khi mình vào ngân hàng thì gặp chị giang thì chị giang cầm một tỷ đồng trả cho một người khác rồi bước ra cửa ngân hàng
khi mình vào ngân hàng thì chị giang cầm một tỷ đồng trả cho một người khác rồi bước ra cửa ngân hàng
Vào ngày 4 tháng 12, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với công an huyện Tân Phú Đông, tỉnh Tiền Giang.
Tiến hành bắt truy nã đối với Lê Thị Kim Tư, sinh năm 1980, trú tại huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang, về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo kết quả điều tra vào tháng 12 năm 2001, Tư cùng chồng là Nguyễn Kim Phụng bị công an huyện Hóc Môn.
Tp hcm bắt quả tang khi đang bán ma túy cho con nghiện.
Sau đó vào giữa năm 2002.
Tư bị Tòa án Nhân dân tp hcm tuyên phạt 7 năm tù.
Còn chồng của Tư là Phụng bị phạt 6 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Lúc này do có con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nên Tư được hoãn thi hành án và được đưa về Kiên Giang.
Để cơ quan chức năng quản lý người bị kết án tù đang tại ngoại.
Đến năm 2005, khi con của Tư đủ tuổi để Tư đi chấp hành án theo quy định của pháp luật.
Thì Tư bỏ trốn khỏi địa phương nên bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang ra quyết định truy nã.
Sau gần 20 năm bỏ trốn, Tư bị bắt giữ và đưa đi chấp hành án theo thẩm quyền.
Hai đối tượng tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng chức năng Nghệ An bắt giữ.
Thu giữ 6 bánh heroin và 200 viên hồng phiến.
Trước đó, công an huyện Quế Phong phát hiện đối tượng Lì Giống Pó.
Trú tại xã Tri Lễ, huyện Quế Phong có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã lập án đấu tranh.
Vào ngày 26 tháng 11, xác định Lì Giống Pó cùng chú của mình là Lì Bá Ca.
Đang tập kết ma túy với số lượng lớn để đem đi tiêu thụ.
Khi hai đối tượng mang theo ma túy đến bản Minh Châu, xã Tri Lễ, huyện Quế Phong.
Các mũi công tác nhanh chóng đồng loạt áp sát, khống chế, bắt giữ thành công các đối tượng.
Thu giữ 6 bánh heroin và 200 viên hồng phiến.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa làm rõ.
Và tiến hành bắt giữ đối tượng Nguyễn Thành Thái, 24 tuổi, trú tại huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Đây là thủ phạm đã gây ra vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua mạng máy tính, mạng viễn thông trên địa bàn.
Cụ thể, khi tiếp nhận tin báo của một bị hại trú tại phường Thanh Khê Đông.
Về việc bị lừa hết số tiền trong tài khoản, công an quận Thanh Khê đã lập tức vào cuộc.
Đến ngày 29 tháng 11, phát hiện Thái là nghi phạm nên đã tiến hành bắt giữ tại Lâm Đồng.
Làm việc với cơ quan điều tra, Thái thừa nhận.
Giữa tháng 11 có ra Đà Nẵng và đã tiếp cận gặp bị hại để xin 500.000 đồng.
Từ đó Thái lân la hỏi địa chỉ, số điện thoại để chuẩn bị cho việc chiếm đoạt số tiền lớn hơn.
Khi về quê, Thái liên tục nhắn tin hỏi thăm và muốn được trả lại số tiền đã giúp đỡ.
Nên nhờ bị hại cung cấp ví tài khoản Momo cũng như là mã OTP của tài khoản ngân hàng liên kết.
Và từ đây Thái đã tự động dùng mã OTP lấy tiền về.
Cũng như yêu cầu bị hại nhiều lần chuyển tiền vào hai tài khoản ngân hàng mà Thái đã cung cấp.
Từ đầu năm hai nghìn.
Cho đến thời điểm bị bắt giữ, Thái đã thực hiện được 4 vụ, chiếm đoạt hơn 100 triệu đồng.
Dùng toàn bộ vào việc chơi game online và tiêu xài cá nhân.
Một nhóm đối tượng trộm cắp chuyên hoạt động phạm tội về đêm đã bị công an phường Nhơn Bình.
Thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an Quy Nhơn nhanh chóng điều tra bắt giữ.
Đây là hiện trường một trong những vụ mất trộm tài sản vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Ông Đoàn Văn Mười, chú tổ 1.
Khu vực 1 phường Nhơn Bình, thành phố Quy Nhơn, là một trong số nạn nhân trong vụ trộm mất cây cảnh trước đó.
10 giờ vợ chồng tôi đi công việc là ra là thấy phát hiện là cái cửa là nó bị cách.
Cái phen ấy đầu nó sẽ lách ra cái chìa khóa rồi nó vô.
Mà khi là nó vô rồi là tôi mới cơ quả xem qua đây mình đâu có tưới nước rồi mà tại sao cánh cửa lại mở.
Khi là vô tôi phát hiện á, là coi đây này, là nó nhổ hai cây và nó sẽ bưng mất một cây.
giả xuất tại huyện bình định
Tại hiện trường các vụ trộm, cơ quan công an nhận định đây là nhóm đối tượng hoạt động chuyên nghiệp có tổ chức.
Hầu hết tài sản các đối tượng nhắm đến là xe mô tô, cây cảnh và chim cảnh có giá trị.
Thủ đoạn của các đối tượng thường lợi dụng đêm khuya, những sơ hở, mất cảnh giác của người dân.
Trong việc quản lý tài sản hoặc lợi dụng tình hình mưa gió, giả vờ trú mưa.
Rồi bẻ khóa xe hoặc đột nhập vào nhà để trộm tài sản.
Sau nhiều ngày điều tra, các đối tượng trong vụ án đã được xác định. Công an phường đã tổ chức.

Hộ khẩu là phường Trần Diệu nhưng đến phường Nhơn Bình tạm trú và có một số cây cảnh không rõ nguồn gốc và nên là tiến hành tạm giữ. Coi ai bắt cây còn trước nhà xuống lấy, còn chỗ nào có lưới là lấy kìm mà ông đưa cắt. Em đi rồi lúc hơn 12 giờ đêm, hụt em lấy là ở sau.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận chỉ trong chưa đầy 2 tháng.
Đã thực hiện chót lọt 9 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Và 6 vụ trộm khác tại huyện Tuy Phước và Phù Mỹ.
Việc nhanh chóng điều tra làm rõ vụ án, bắt giữ các đối tượng trong thời gian ngắn.
Đã thể hiện bản lĩnh nghiệp vụ, tinh thần vì nhân dân phục vụ của lực lượng công an.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Tiền án, một siêu trộm chuyên đột nhập vào các biệt thự biển Đà Nẵng.
Để trộm cắp tài sản của người nước ngoài vừa bị sa lưới pháp luật.
Đối tượng này là quản lý của một cơ sở sản xuất vật liệu xây dựng.
Nhưng do dịch bệnh cơ sở này đóng cửa nên đã đi trộm cắp tài sản để kiếm tiền chi tiêu cá nhân.
Siêu trộm là Võ Thành Bảo Nhân trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Tại cơ quan công an, Nhân khai nhận trên đường đi làm về thì phát hiện căn biệt thự không đóng cửa.
Tầng 2 nên đã đột nhập vào lấy cắp điện thoại và nhiều tiền mặt.
Để tẩu tán, Nhân đã đổi toàn bộ tiền thành tiền đô la Mỹ.
Ngoài ra từ đầu tháng 11 đến nay, Nhân cũng đã thực hiện 4 vụ đột nhập khác.
Lấy trộm tài sản trị giá.
60 triệu đồng. Toàn bộ số tiền bán tài sản đều được đổi ra đô la Mỹ để cất giấu.
Với nhiều tiền án, Nhân hành động rất tinh vi, thường xuyên nghiên cứu nơi đột nhập trước khi gây án.
Để tránh bị camera an ninh ghi hình.
Ngoài ra, Nhân đã có tiền án trộm cắp tài sản của người nước ngoài vào năm 2009.
Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên cũng vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng.
Đã gây ra 8 vụ trộm cắp tài sản với giá trị gần 200 triệu đồng.
Đối tượng bị bắt giữ là Tống Ngọc Thắng, sinh năm 1987, trú tại tổ 9 phường Quang Vinh, thành phố Thái Nguyên.
Do cần tiền mua ma túy sử dụng, từ khoảng tháng 10 đến tháng 11 năm 2021.
Thắng đã thực hiện 8 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố.
Trong đó có 7 vụ tại các căn shop house thuộc khu đô thị Pisenza, Đồng Bẩm.
Thủ đoạn của Thắng là lợi dụng đêm tối đột nhập vào các căn hộ qua ô cửa sổ không đóng.
Hoặc phá khóa các cửa trên mái nhà.
Sau đó lục lọi trộm cắp các tài sản như điện thoại di động, bếp từ, máy khoan.
Máy đục bê tông, bình nóng lạnh và trên 110 triệu đồng tiền mặt.
Hiện công an thành phố Thái Nguyên đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Thắng để tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, còn tại tỉnh Đồng Nai, thành phố Biên Hòa thì tình hình tội phạm trộm cắp tài sản.
Có dấu hiệu gia tăng trở lại bởi sau thời gian dài ẩn mình do giãn cách xã hội.
Và trước tình hình này thì lực lượng công an thành phố Biên Hòa đã mở đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, phục hồi các hoạt động kinh tế xã hội.
Và phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Và qua một tháng thực hiện đợt cao điểm này, lực lượng công an đã đấu tranh triệt phá.
Vụ trộm cắp tài sản, bắt giữ lý vào gần 20 đối tượng.
Và theo cơ quan công an, trong số các vụ trộm cắp tài sản trên thì có tới hơn 2/3 số vụ.
Là do người dân đã lơ là và mất cảnh giác trong việc bảo vệ tài sản của chính mình.
Đây là đối tượng Lê Minh Dương, 31 tuổi, trú tại phường Bình Thắng, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Vừa bị công an thành phố Biên Hòa bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra của cơ quan công an, vào khoảng 13 h ngày 20 tháng 11, đối tượng Lê Minh Dương phát hiện.
Chiếc xe ô tô tải mang biển số 60C 46815 của ông Phan Khắc Định, trú tại phường Hố Nai.
Thành phố Biên Hòa.
Đỗ trước một cửa hàng vật liệu xây dựng, trên xe có sẵn chìa khóa nên Dương đã leo lên xe nổ máy tẩu thoát.
Qua trích xuất hệ thống camera và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, sau hơn 48 giờ đồng hồ.
Công an thành phố Biên Hòa đã bắt giữ được đối tượng Lê Minh Dương, thu hồi chiếc xe tải bị lấy trộm.
Sau khi trộm được, tôi chạy về phường Tân Phú, quận Thủ Đức. Tôi có bán cho một cái gara xe có giá là 25 triệu đồng.
Theo tường trình của ông Phan Khắc Định.
Việc để xảy ra vụ trộm cắp nói trên là do sự chủ quan, lơ là, mất cảnh giác của gia đình.
Vì gần cả chục năm nay, ông Định vẫn để xe ô tô ở ngoài vỉa hè, trên xe cắm nguyên chìa khóa, không có người trông coi.
Sau đó 4 ngày thì công an đã tìm lại được chiếc xe cho gia đình tôi.
Qua sự việc đó thì thứ nhất là về phần lỗi bên nhà chúng tôi là đã chủ quan để chìa khóa và không khóa cửa xe.
Đâm ra là tạo điều kiện cho tên trộm ăn cắp.
Cơ quan công an xác định Lê Minh Dương là đối tượng nghiện ma túy và nghiện game, không có nghề nghiệp ổn định.
Sau khi trộm cắp bán chiếc xe tải được 25 triệu đồng, Dương đã sử dụng hết cho việc mua ma túy sử dụng và chơi game.
Tội phạm trộm cắp tài sản thì vẫn giữ một cơ cấu rất lớn trong cơ cấu tội phạm hiện nay.
Chiếm phải gần 50% các vụ phạm pháp hình sự trên địa bàn thành phố.
Thì trong đó thủ đoạn.
Của các đối tượng vẫn tập trung vào lợi dụng cái việc chủ nhà là đi làm để tìm các sơ hở để cậy phá khóa vào để trộm cắp tài sản.
Hoặc là lợi dụng các chủ phương tiện lơ là mất cảnh giác liên quan đến xe, đặc biệt xe mô tô, kể thậm chí có cả xe ô tô.
Lợi dụng sự mất cảnh giác của chủ tài sản thì các đối tượng đã tiến hành phá khóa.
Và tiến hành các việc mà hoạt động lấy trộm tài sản.
Cũng theo Công an thành phố Biên Hòa, sau gần một tháng từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 29 tháng 11.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, phục hồi các hoạt động kinh tế xã hội và phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Lực lượng công an toàn thành phố Biên Hòa đã đấu tranh làm rõ trên 20 vụ phạm pháp hình sự.
Trong đó 10 vụ trộm cắp tài sản, 2 vụ đánh bạc, bắt 58 đối tượng, triệt xóa 12 vụ với 36.
Đối tượng về hành vi mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Tình hình tội phạm từ nay đến cuối năm còn diễn biến phức tạp.
Ngoài việc đẩy mạnh công tác phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tố giác tội phạm.
Công an thành phố Biên Hòa sẽ tập trung triệt xóa các băng nhóm tội phạm hoạt động bảo kê.
Cưỡng đoạt tài sản, cho vay lãi nặng, đòi nợ thuê, tội phạm đánh bạc, trộm cắp tài sản, cướp, cướp giật tài sản.
Đường dây mua bán trái phép chất ma túy, không để hình thành các băng ổ nhóm tội phạm chuyên nghiệp gây bức xúc trong xã hội, nhằm mang lại cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.